Hòa đương kim vô địch SEA Games U23 Việt Nam với tỷ số là 0-0 tại bảng A SEA Games 31 tối ngày 8 tháng 5. Huấn luyện viên trưởng đội tuyển U23 Philippines mở đầu trong một cuộc họp báo sau trận đấu. Hòa U23 Việt Nam là cả một thành tựu, đó là đội mạnh nhất ở bảng đấu này và cả khu vực Đông Nam Á. Sau trận đấu của U23 Việt Nam trước Indonesia, chúng tôi đã phân tích họ và lên phương án tiếp cận trận đấu.

Tiếp tục. Rất khó để chơi phòng ngự trong một ngày có thời tiết mưa như hôm nay. Tuy nhiên, tôi nghĩ đó cũng là một yếu tố ủng hộ đội tuyển U23 Philippines.
Mục tiêu của đội là giành vé vào bán kết. Trận hòa này có ý nghĩa như một trận thắng.
Ông Fegidero cho biết, hiện giờ chưa quan tâm tới U23 Indonesia, đối thủ ở trận cuối cùng của Philippines.
Đây cũng có thể là trận đấu quyết định tấm vé đi tiếp của cả U23 Philippines và Indonesia.
Huấn luyện viên này khẳng định, ông chỉ muốn hướng mục tiêu tới trận tiếp theo với U23 Myanmar.
Có thể thấy, U23 Philippines rất quyết tâm vào bán kết môn bóng đá nam ở SEA Games 31.
Ở giải đấu năm 2019 trên sân nhà, đội bị vuột mất cơ hội dù chơi không tệ.
Sau trận hòa không đều, U23 Philippines duy trì ngôi đầu bảng A với 4 điểm, hơn đội chủ nhà U23 Việt Nam về hiệu số.
Huấn luyện viên Park Hang-seo khẳng định U23 Việt Nam không bị tác động bởi trận thua của U23 Thái Lan.
Không hề toan tính đường dài sau trận hòa không bàn thắng với Philippines tối ngày 8 tháng 5.
Bước vào phòng họp báo sau trận đấu tối ngày hôm qua, ngày 8 tháng 5.
Huấn luyện viên Park phì cười khi một phóng viên hỏi trận hòa này có phải là toan tính của ông hay không.
Chiến lược gia người Hàn Quốc chia sẻ.
Kết quả trận U23 Thái Lan và Malaysia hôm trước không hề liên quan đến trận này.
Tôi không hề có tính toán nào, vì nếu có thì khác gì chúng tôi dàn xếp tỷ số.
Ông Park nói, đây không phải là kết quả tốt đối với U23 Việt Nam.
Đối thủ đã chơi phòng ngự số đông quá kín.
Thực tế, trên đội tuyển quốc gia, chúng tôi cũng đã nhiều lần gặp phải vấn đề này.
Không dễ gì để xuyên thủng một hàng thủ dày đặc như vậy.
Trong thời gian được nghỉ nhiều sắp tới, chúng tôi cố gắng tìm phương án khắc phục vấn đề hàng công.
Một ngày trước đó, U23 Thái Lan thua ngược Malaysia ở bảng B.
Nhiều người tin rằng thất bại bất ngờ của Thái Lan sẽ buộc U23 Việt Nam ở bảng A phải có những toan tính đường dài.
Tuy nhiên, ông Park đã phủ nhận điều đó.
Huấn luyện viên người Hàn tiếp tục.
Kết quả hòa không làm tôi hài lòng.
Trận này, U23 Philippines đã phòng ngự với hàng thủ dày đặc.
Tôi và học trò sẽ có cơ hội để tìm đối sách khoan phá hàng thủ tương tự trong thời gian tới.
Bóng đá luôn có những biến số.
Đôi khi, chúng ta không thể lường trước được việc một ngày nào đó, đối thủ lại chơi phòng thủ số đông như vậy.
Đây cũng là cơ hội để chúng tôi hình thành những giải pháp mới.
Trận này, U23 Việt Nam thay đổi 3 vị trí trong đội hình xuất phát.
Vũ Tiến Long, Huỳnh Công Đến cùng xuất hiện trong khi.
Mạnh Dũng được tưởng thưởng sau trận đấu ấn tượng với U23 Indonesia.
Ông Park giải thích cho những thay đổi đó.
Trong danh sách, chúng tôi đều có ít nhất hai cầu thủ cho một vị trí.
Điều đó đồng nghĩa là chúng tôi luôn sẵn sàng cho bất kỳ tổn thất nào.
Các cầu thủ quá tuổi đều rất tốt, nhưng trong trường hợp họ không thể ra sân.
Chúng tôi đều chuẩn bị để có phương án thay thế.